Yên Bái có 70% xã vùng trọng điểm còn nhiều rừng.
Chi cục Kiểm lâm tỉnh Yên Bái đã bố trí 100% xã trọng điểm có rừng đều có kiểm lâm địa bàn.
Hàng năm các địa phương đã ký hợp đồng bảo vệ rừng.
Nhờ vậy mà tỷ lệ che phủ rừng của tỉnh Yên Bái luôn ở mức cao, đứng thứ 6 cả nước về tỷ lệ che phủ rừng.
Theo đó, gần 208.000 hecta rừng phòng hộ, rừng đặc dụng và rừng tự nhiên sản xuất.
Đã được các địa phương giao khoán tới người dân.
Tại 70 xã vùng trọng điểm còn nhiều rừng, các địa phương đã ký hợp đồng bảo vệ rừng ngay từ đầu năm.
Tri cục Kiểm lâm cũng đã bố trí 100% các xã trọng điểm có rừng đều có kiểm lâm địa bàn.
Với phương châm bảo vệ rừng tại gốc, tỉnh Yên Bái đã tập trung tối đa lực lượng trên địa bàn.
Đấu tranh ngăn chặn các hành vi vi phạm pháp luật và kiên quyết xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật khi có hành vi vi phạm.
Đến tháng 10 năm 2018, tổng diện tích đất có rừng của tỉnh Yên Bái đạt hơn 460.000 ha.
Tỷ lệ che phủ rừng đạt 63.
Ngoài ra, lực lượng kiểm lâm đã phát hiện, lập biên bản 165 vụ vi phạm, tiến hành xử lý 143 vụ vi phạm lâm luật.